Ngày 8 tháng 5, Thành ủy Đà Nẵng đã tổ chức sơ kết 5 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 29 CTTU.
Ngày 6 tháng 11 năm 2013 của Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng về tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính.
Tăng cường kỷ luật kỷ cương, xây dựng đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng và phát triển thành phố trong tình hình mới.
Qua 5 năm triển khai chỉ thị 29 gắn với các nghị quyết, chỉ thị của Trung ương.
Đà Nẵng đã từng bước kiện toàn, xây dựng được một đội ngũ cán bộ chuyên nghiệp, nêu cao tinh thần.
Thái độ, trách nhiệm phục vụ nhân dân, góp phần vào sự nghiệp phát triển chung của thành phố.
Đà Nẵng đã kiểm tra, xác minh và xử lý kỷ luật 186 trường hợp cán bộ công chức vi phạm.
Cụ thể có 120 trường hợp bị khiển trách, 35 trường hợp bị cảnh cáo, 10 trường hợp bị cách chức, 21 trường hợp bị buộc thôi việc.
Tại hội nghị này, Thành ủy Đà Nẵng đã khen thưởng 17 tập thể cá nhân có nhiều mô hình triển khai thực hiện hiệu quả chỉ thị 29.
Đồng thời đề ra các giải pháp cụ thể để tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ thị 29 gắn với nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.